Hệ thống y tế tuyến tỉnh là tuyến cao nhất trong hệ thống y tế công lập ở mỗi tỉnh thành và là.
Tuyến trung gian trong mô hình y tế tại Việt Nam hiện nay. Trong bối cảnh hầu như mọi bệnh viện.
Tuyến cuối đều đang quá tải. Nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội, bảo.
Đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đưa ra nhiệm vụ nâng cấp bệnh viện đa khoa cấp tỉnh.
Hạng 1 để đảm nhận vai trò bệnh viện tuyến cuối. Tuy nhiên, đây không phải là nhiệm vụ dễ.
Dàng khi đồng bằng sông Hồng là khu vực gần thủ đô nhất, có giao thông thuận tiện nhất và có số lượng.
Người dân khám chữa bệnh vượt tuyến cũng vào loại nhiều nhất trên cả nước. Nâng cao chất lượng dịch.
Vụ y tế thuyết phục người dân tới bệnh viện đa khoa tỉnh thay vì vượt cấp lên bệnh viện tuyến.
Cuối, đó là yêu cầu đặt ra với cả ngành y tế và các tỉnh thành tại đồng bằng sông Hồng.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam, Bệnh viện hạng 1 trực thuộc Sở Y tế tỉnh Hà Nam.
Trang thiết bị cũ kỹ, nhiều hạng mục xây dựng đã xuống cấp sau 40 năm hoạt động liên tục.
Với đội ngũ y bác sĩ và nhân viên lên tới 1.000 người, bệnh viện này luôn trong tình.
Trạng hoạt động dưới công suất. Nguyên nhân là người bệnh trong.
Tỉnh thường đi thẳng về Hà Nội khám, chữa bệnh tại các bệnh viện tuyến cuối. Vì cái địa lý nó gần Hà Nội quá, 56 cây số, thế nên trong khoảng từ 45 đến 60 phút nếu không tắc đường, bệnh nhân đã lên nơi rồi. Thế thì trong cái chuyển tuyến ở đây thì nó có hai nhóm bệnh nhân. Một cái nhóm thứ nhất là chủ động người ta xin.
Đi, bởi vì ta lên cái tuyến cao nhất. Cái nhóm thứ hai là những cái bệnh nhân mà khi đến cơ sở bệnh viện tỉnh rồi nhưng mà do một số cái điều kiện mà chưa đáp ứng được thì người ta phải chuyển tuyến. Đó là tình trạng chung của nhiều tỉnh đồng bằng sông Hồng, nơi có hệ thống kết nối giao thông với thủ.
Đô rất thuận tiện. Theo con số do Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà công bố vào tháng 7 năm 2023, 80%
Bệnh nhân khám chữa bệnh ở tuyến trung ương do không tin tưởng dịch vụ y tế tuyến dưới. Trong số.
Đó có rất nhiều bệnh nhân mắc những loại bệnh không quá phức tạp.
Và bệnh viện tuyến tỉnh hoàn toàn có thể chữa được.

Xảy ra tình trạng trên. Thứ nhất là người nhà người ta có điều kiện về kinh tế, người ta muốn lên khám giáo sư tiến sĩ và được điều trị ở những nơi mà có chất lượng chuyên môn tốt hơn. Nguyên nhân thứ hai là do chúng tôi cũng ở gần Hà Nội. Và nguyên nhân thứ ba là một số người bệnh người ta không hiểu biết về cái bệnh này, người ta cứ nghĩ bệnh đấy là bệnh nặng mà chỗ chúng tôi không điều trị được và người.
Ta cũng tự ý chuyển thẳng lên tuyến trên. Việc bỏ qua tuyến bệnh viện tỉnh của người.
Bệnh là nguyên nhân dẫn đến tình trạng quá tải tại bệnh viện tuyến cuối, trong khi những bệnh.
Viện như Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam lại đang hoạt động dưới công suất.
Bệnh viện thì cũng đang tự chủ chi hoàn toàn, chi thường xuyên rồi, tự chủ chi lương rồi.
Thì cái phần mà bệnh nhân đi thì nó sẽ giảm cái nguồn thu của bệnh viện, nó ảnh hưởng đến cái nguồn.
Chi trả lương, bệnh viện nó sẽ khó khăn trong vấn đề là phát triển nguồn nhân lực cũng như là.
Đầu tư trang thiết bị và để phục vụ công tác điều trị cho bệnh nhân ngày càng tốt hơn.
Hà Nam cũng như một số tỉnh gần.
Các cái trung tâm lớn thì đều gặp phải các cái vấn đề như thế này. Thế thì xuất phát điểm là từ.
Hạ tầng, trang thiết bị, trình độ, năng lực của tuyến tỉnh thấp hơn các tuyến cuối. Khi mà bệnh.
Nhân chuyển lên tuyến trên nhiều như thế thì các cái điều kiện để mà phát triển chuyên môn kỹ.
Thuật của tuyến tỉnh thì cũng sẽ gặp khó khăn hơn.
Bệnh nhân bỏ qua bệnh viện tuyến tỉnh, điều đó làm cho sự phát triển chuyên môn, kỹ thuật của.
Bệnh viện tuyến tỉnh chậm lại và hệ quả kéo theo là người dân lại càng có lý do để không tin tưởng.
Các bệnh viện tuyến tỉnh. Đó là một vòng luẩn quẩn kéo bệnh viện tuyến tỉnh đi xuống, trong khi giá.
Tăng sức ép lên những bệnh viện như Bạch Mai, Việt Đức hay Sản Trung ương.
Thế thì trong chính sách thì cũng đã có chính sách của bảo hiểm y tế là nếu anh vượt tuyến lên tuyến trên.
Anh phải chi trả thêm 30 đến 40%. Mặc dù vậy, khi người bệnh người ta thiếu tin tưởng thì người ta.
Vẫn tìm đến những cái nơi có điều kiện tin tưởng. Chúng ta thấy là y tế của một số tỉnh vẫn còn chưa.
Đáp ứng được cái yêu cầu mong đợi của người dân. Thế thì rõ ràng đây là một trong những cái thách thức rất là lớn.
Trước thực tế đó, ngành y tế ở nhiều tỉnh thành đồng bằng Bắc Bộ đang nỗ lực tìm các giải pháp nâng.
Cao năng lực khám chữa bệnh của bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh. Ở Hà Nam, trước mắt, ngành y tế tập
Trung nâng cao chất lượng một số khoa mà do tính chất bệnh tật, bệnh nhân không thể dễ dàng vượt.
Tuyến như hồi sức tích cực hay tim mạch. Tuy nhiên, về lâu dài, lãnh đạo ngành y tế tỉnh Hà Nam.
Cho rằng rất cần những đầu tư lớn.
Làm thay đổi cơ bản chất lượng khám chữa bệnh thì mới có thể thay đổi được thực trạng này.
Để mà thoát được cái vòng luẩn quẩn đó thì chúng ta phải có một cái cú hích lớn, đó là phải đầu tư.
Về trang thiết bị, cơ sở vật chất, đặc biệt là thu hút đãi ngộ người mà có năng lực về làm tại.
Bệnh viện tỉnh, qua đó thì nâng cao cái chất lượng, đáp ứng được cái nhu cầu của người dân.
Đầu tư lớn để nâng cấp cơ sở hạ tầng, trang thiết bị và tăng cường chất lượng đội ngũ y bác sĩ.
Đó cũng là mong muốn của lãnh đạo các bệnh viện tuyến tỉnh ở Hưng Yên, Vĩnh Phúc và nhiều tỉnh.
Thành khác. Bên cạnh đó, nhiều y bác sĩ cho rằng cần sớm ban hành giá dịch vụ theo hướng tính đúng.
Tính đủ để tháo gỡ khó khăn về tài chính cho các bệnh viện tuyến tỉnh.
Thì hiện nay thì bệnh viện là một bệnh viện tự chủ với cái mức độ tự chủ là mức độ 2.
Tức là chi 100% chi thường xuyên, thì để có được cái nguồn thu để chúng tôi đảm bảo thu nhập cho cán.
Bộ viên chức, người lao động bệnh viện đấy quả là một cái thách thức mà bệnh viện vẫn còn đang phải xoay.
Sở tôi rất mong là trong thời gian tới, các cấp các ngành, đặc biệt là Bộ Y tế cũng sẽ xây dựng cho các.
Bệnh viện đúng đủ các cái yếu tố để cấu thành giá dịch vụ một cách đầy đủ nhất hiện nay thì vẫn còn đang thiếu.
Để nâng cao năng lực của hệ thống bệnh viện tuyến tỉnh ở đồng bằng sông Hồng, thời gian qua.
Bộ Y tế đã thực hiện nhiều biện pháp hỗ trợ chuyên môn như phân tuyến quản lý, cử các bác sĩ về tuyến.
Tỉnh ngắn hạn, đưa bác sĩ tuyến tỉnh lên tuyến trên đào tạo và mới đây là triển khai các bệnh.
Viện vệ tinh. Tuy nhiên, lãnh đạo ngành y tế cho rằng việc nâng cao năng lực chuyên môn phải được.
Thực hiện song song với nâng cấp cơ sở vật chất, trang thiết bị và cả chế độ đãi.
Ngộ y bác sĩ. Và ở phần việc này, vai trò lớn nhất là của chính quyền các tỉnh đồng bằng.
Sông Hồng với sự tham mưu của Sở Y tế.
Anh phải biết được cái thực trạng, nắm được tình hình chung của ngành y tế nói chung và cái đặc.
Thù của ngành y tế của tỉnh nhà để đề xuất với các đồng chí lãnh đạo cấp ủy và hội đồng nhân dân.
Thì cái đó vai trò hết sức quan trọng của lãnh đạo Sở Y tế.
Quan tham mưu đối với lãnh đạo tỉnh. Các đồng chí lãnh đạo tỉnh ở địa phương là đồng chí chủ tịch, bí thư là nhiều đồng chí là rất là quan tâm. Nói chung là các đồng chí quan tâm đến người dân của mình lắm, nhưng mà phải có người tham mưu. Nằm gần thủ đô, giao thông thuận tiện, đó là lợi thế để nhiều ngành, lĩnh vực phát triển nhanh hơn.
Mạnh hơn. Nhưng với hệ thống bệnh viện tuyến tỉnh ở Đồng bằng Bắc Bộ, đó lại là một bất lợi.
Chính vị trí gần thủ đô khiến cho người dân.
Có xu hướng khám bệnh vượt tuyến nhiều hơn và tạo ra những khó khăn cho tuyến bệnh viện tỉnh.
Để khắc phục bất lợi này, không cách nào khác, các bệnh viện tuyến tỉnh phải được đầu tư cả về hạ tầng.
Cơ sở, hạ tầng công nghệ và cả con người chuyên môn. Thời gian qua, Bộ Y tế đã vận dụng nhiều biện pháp.
Để đào tạo, hướng dẫn, truyền thụ kiến thức, kỹ năng, kinh nghiệm và chuyển giao công nghệ xuống.
Bệnh viện tuyến tỉnh. Nhưng những phần việc đó.
Chỉ thực sự phát huy kết quả khi tuyến bệnh viện tỉnh được đầu tư cả về hạ tầng.
Máy móc và con người để tiếp cận những gì được Bộ Y tế hỗ trợ. Và việc đầu tư đó lại.
Chủ yếu thuộc phạm vi quyền hạn của chính quyền các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Hồng.